Với chủ đề Hương sắc Tây Ninh, Ngày Tây Ninh tại Hà Nội năm 2019 được tổ chức trong 2 ngày, ngày 27 và ngày 28 tháng 9.
Đây là hoạt động nhằm hưởng ứng kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô, đồng thời thực hiện chương trình hợp tác giữa thành phố Hà Nội và tỉnh Tây Ninh giai đoạn 2017-2020. Ngày Tây Ninh tại Hà Nội năm 2019 là cơ hội để khách tham quan khám phá những nét độc đáo về văn hóa cũng như con người mảnh đất Tây Ninh. Tại đây, người dân và du khách được xem trình diễn các loại hình nghệ thuật đặc sắc của mảnh đất này.
ngày tây ninh tại hà nội năm hai nghìn mười chín
Như bánh tráng phơi sương, bánh canh, muối tôm, đồng thời có cơ hội tìm hiểu về các tour tuyến du lịch dịch vụ, điểm đến đặc sắc của vùng đất Tây Ninh.